Thông tin từ Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy vừa xem xét quyết định thi hành kỷ luật theo thẩm quyền.
Đối với các đảng viên vi phạm, trong đó có một số cán bộ lãnh đạo cấp sở, ngành thành phố.
Qua kết quả kiểm điểm các đảng viên có trách nhiệm liên quan đến những sai phạm.
Trong công tác lãnh đạo, quản lý hoạt động doanh nghiệp nhà nước.
Tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sagri.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy đã quyết định kỷ luật cảnh cáo ông Nguyễn Văn Trực.
Hiện là Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyên là Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc Sagri.
Và ông Hồ Văn Ngon, nguyên Phó Tổng Giám đốc Sagri.
Và 4 đảng viên bị kỷ luật mức khiển trách.
Trong đó có bà Nguyễn Thị Thu Ngoan, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy.
Hiện là Phó Tổng Giám đốc Sagri.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy cũng xem xét quyết định thi hành kỷ luật khiển trách.
Ông Phạm Quốc Hùng, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy, Phó Cục trưởng Cục Hải quan Tp Hcm.
Do vi phạm trong việc sử dụng giấy công nhận văn bằng thạc sĩ không hợp pháp.